Vụ đông năm 2020-2021, tỉnh Thanh Hóa phấn đấu gieo trồng trên 50.000 ha cây trồng các loại.
Để đạt được mục tiêu đề ra thì hiện nay các địa phương đang động viên người dân nhanh chóng thu hoạch lúa mùa đã chín.
Đồng thời tập trung sản xuất vụ đông nhằm nâng cao hiệu quả và giá trị trong sản xuất nông nghiệp.
Tính đến hiện tại, xã Vĩnh Yên, huyện Vĩnh Lộc đã thu hoạch được khoảng 160 hectare trên tổng số 230 hectare lúa mùa.
Để đảm bảo mục tiêu sản xuất vụ đông đạt kế hoạch đã đề ra.
Chính quyền xã đang chỉ đạo bà con nông dân thực hiện phương châm thu hoạch lúa đến đâu, tập trung sản xuất vụ đông đến đó.
Chúng tôi đã tập trung chỉ đạo cho hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp chuẩn bị đầy đủ các vật tư.
Về giống, về phân, rồi là phương tiện.
Hai nữa là chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho hợp tác xã chủ động liên kết bao tiêu sản phẩm.
Và chúng tôi đang mở rộng cái diện tích cái cây ngô bò sữa, ngô dày đấy.
ngành nông nghiệp tỉnh thanh hóa
Đã triển khai nhiều giải pháp đẩy nhanh tiến độ gieo trồng.
Đặc biệt các vụ đông sớm như ngô, đậu tương.
Dự báo vụ đông năm nay sẽ lạnh vào giữa và cuối vụ.
Các địa phương đang bố trí cơ cấu giống phù hợp.
Áp dụng các biện pháp kỹ thuật nhằm tránh những bất lợi của thời tiết.
Cơ cấu sẽ đẩy nhanh cái tiến độ gieo trồng các cây vụ đông sớm.
Và mở rộng đối tượng cây trồng vụ đông sớm.
Sau đó thì sẽ là mở rộng cái diện tích cây ưa lạnh và vụ đông muộn.
Đồng thời với cái tình hình dịch bệnh như thế này.
Ngành là có cái chủ trương là tập trung đẩy mạnh các đối tượng cây trồng.
Mà có cái thị trường tiêu thụ nội địa gắn với cái việc là.
Tổ chức sản xuất quy mô lớn và bao tiêu sản phẩm.
Ngoài việc được xác định là vụ sản xuất chính thứ ba trong năm.
vụ đông năm nay còn được coi là vụ đầu tiên của kỳ kế hoạch hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Ngành nông nghiệp tỉnh Thanh Hóa đặt ra mục tiêu.
Đưa giá trị sản xuất vụ đạt 3.670 tỷ trở lên.
Dự kiến toàn tỉnh sẽ hoàn thành kế hoạch gieo trồng vụ đông.
Trên đất hay lúa trước ngày 30 tháng 10.